Hiệp hội Phần mềm và Dịch vụ Công nghệ Thông tin Việt Nam đã tổ chức lễ công bố và trao danh hiệu Sao Khuê 2000.
Danh hiệu Sao Khuê là giải thưởng vinh danh những doanh nghiệp uy tín nhất trong lĩnh vực công nghệ thông tin.
Theo đó, 94 sản phẩm dịch vụ công nghệ thông tin xuất sắc đã nhận danh hiệu Sao Khuê 2000.
Trong đó riêng top 10 có tổng doanh thu năm 2017 đạt gần 2.600 tỷ đồng, tương đương 111 triệu đô la Mỹ.
Năm 2019, ngoài top 10 sản phẩm dịch vụ xuất sắc được công nhận danh hiệu top 10.
Sao Khuê năm nay cũng tôn vinh các doanh nghiệp ở năm nhóm lĩnh vực là nhóm các sản phẩm giải pháp phần mềm thương mại tiêu biểu của Việt Nam.
Nhóm các sản phẩm giải pháp ứng dụng công nghệ mới trong cuộc cách mạng công nghiệp bốn.
Nhóm các sản phẩm giải pháp của doanh nghiệp khởi nghiệp, nhóm các sản phẩm giải pháp phần mềm mới và nhóm dịch vụ công nghệ thông tin.
Có thể kể đến một số giải pháp đáng chú ý như phần mềm hóa đơn điện tử Mi Invoice và phần mềm kế toán doanh nghiệp vừa và nhỏ MISA FMI.net của công ty cổ phần MISA.
Phần mềm quản trị nhân lực của tập đoàn VNPT.
Sao Khuê là một cái giải thưởng mà rất là danh giá trong làng công nghệ Việt và đặc biệt đó là MISA năm nay đã cùng một lúc nhận 4 cái danh hiệu Sao Khuê.
Đặc biệt đó là với lợi thế về công nghệ cũng như sự hữu ích cho người dùng.
Thì phần mềm kế toán PISA SME.net đã lọt vào top 10.
Ngoài ra thì chúng tôi có những cái sản phẩm khác cũng đạt cái danh hiệu sao khuê về cái việc gọi là ứng dụng công nghệ 4.0.
Danh hiệu Sao Khuê của chúng tôi phản ánh rất là rõ cái xu hướng của ngành hiện nay.
Theo như là số liệu thì có đến 30 các cái đề cử là đang sử dụng các cái dịch vụ, các cái công nghệ mới của cách mạng công nghiệp 4.0 như là AI, IoT, Big Data.
Để mà phát triển các sản phẩm. Và ngoài ra thì còn có thêm cả các cái doanh nghiệp hiện nay đang làm xuất khẩu gia công xuất khẩu phần mềm cho thị trường quốc tế.
Năm 2019 là năm đầu tiên Việt Nam đăng cai tổ chức giải thưởng công nghệ thông tin truyền thông châu Á Thái Bình Dương.
Các sản phẩm dịch vụ công nghệ thông tin xuất sắc được trao danh hiệu Sao Khuê sẽ được lựa chọn đề cử tham gia giải thưởng quốc tế danh giá này.